Ngày hôm nay, thành phố Hà Nội, tỉnh Quảng Ninh và nhiều địa phương khác trên cả nước.
Bắt đầu triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Cùng với cả nước, thành phố Hà Nội bắt đầu tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Để hưởng ứng tuần lễ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Qua thống kê, hiện Việt Nam có khoảng 11,8 triệu người thuộc đối tượng tiêm lần này.
Việc tiêm đủ hai mũi cho trẻ đủ điều kiện sẽ được tiến hành đến cuối quý 2 năm 2022.
Có hai loại vaccine phòng covid mười chín là Pfizer và Moderna dành cho trẻ em.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, lô vaccine Moderna dành cho trẻ em đầu tiên do chính phủ Úc tài trợ.
Đã về đến Việt Nam vào ngày 8 tháng 4, đã được kiểm định chất lượng tại Viện Kiểm định Vaccine.
Và sinh phẩm y tế để gửi tới Quảng Ninh, địa phương triển khai tiêm sớm nhất.
Bắt đầu tiêm cho học sinh lớp 6 kể từ ngày 14 tháng 4.